Mạng thông tin di động thế hệ thứ 5 5G không chỉ giúp cho từng cá nhân tiếp cận thông tin nhanh hơn mà còn giúp cho các cá nhân doanh nghiệp sáng tạo tốt hơn.
Vì thế, chính phủ sẽ chủ động hỗ trợ doanh nghiệp tại Việt Nam tự tin hơn, bớt rủi ro hơn khi phát triển công nghệ mới như 5G.
Đó là khẳng định của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tại hội nghị ASEAN về phát triển mạng thông tin di động thứ 5 với chủ đề 5G và kỷ nguyên số diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh vai trò đặc biệt quan trọng của việc phát triển mạng 5G.
Theo Phó Thủ tướng, nền kinh tế số với những mô hình và phương thức kinh doanh mới đang tạo ra những cơ hội lớn cho các tổ chức và doanh nghiệp.
Không để doanh nghiệp tự phát triển mà chính phủ sẽ chủ động hỗ trợ các doanh nghiệp tự tin hơn khi phát triển.
làm sao để hỗ trợ các doanh nghiệp viễn thông
Hỗ trợ các doanh nghiệp viễn thông.
Làm sao để hỗ trợ các doanh nghiệp khác để sử dụng các dịch vụ này.
Trước hết là về sử dụng các tài nguyên là băng tần, rồi đến các chính sách để mà khuyến khích trực tiếp hoặc trợ tiếp.
Giúp các nhà cung ứng dịch vụ viễn thông, giúp các doanh nghiệp sử dụng mạnh mẽ 5G cũng như các công nghệ mới.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng cũng khẳng định những tính năng vượt trội của mạng di động thế hệ thứ năm.
và khẳng định các doanh nghiệp khác để sử dụng các dịch vụ này
Nền tảng trong việc phát triển nền kinh tế số của tất cả các nước trên thế giới.
Chính vì vậy, Hội nghị ASEAN về phát triển mạng thông tin di động thứ năm lần này là hội nghị đầu tiên của các nước ASEAN.
Để cùng làm việc, cùng phát triển và cùng nhau bàn bạc về lộ trình cho một công nghệ mới là 5G.
Khi cuộc cách mạng số, cách mạng công nghiệp 4.0 xảy ra, khi một công nghệ mới như 5G xuất hiện.
Thì tương lai không nằm trên đường kéo dài của quá khứ.
Các nước ASEAN chúng ta có cơ hội bứt phá, nhưng phải là một tư duy mới, không truyền thống, không tuần tự.
Cả quản lý nhà nước, cả doanh nghiệp đều cần một sự đột phá trong tư duy, trong chính sách và trong cách tiếp cận.
Việt Nam có chủ trương sẽ là một trong những nước đầu tiên trên thế giới triển khai mạng 5G.
Để thực hiện điều này, ngay từ đầu năm 2019, Bộ Thông tin Truyền thông đã triển khai cấp phép tần số cho các doanh nghiệp.
để triển khai thử nghiệm 5G tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Việt Nam sẵn sàng hợp tác với các nước ASEAN để thành lập liên doanh và nhà máy sản xuất các sản phẩm công nghệ thông tin truyền thông.
Đồng thời, Việt Nam sẵn sàng cởi mở và chia sẻ tất cả các bí quyết công nghệ với các quốc gia khác.
Để tất cả thành viên ASEAN có thể làm chủ các thiết bị, đảm bảo an ninh mạng quốc gia.
Với thông điệp ASEAN cùng nhau làm, cùng nhau phát triển.
Các nước ASEAN cần tập trung xây dựng cơ sở hạ tầng số, hợp tác chặt chẽ hơn để nhanh chóng rút ngắn.
Khoảng cách phát triển với các nước tiên tiến.